Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 137 về quản lý sử dụng pháo.
Nghị định này nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận với nhiều ý kiến trái chiều.
Ai được đốt pháo hoa? Loại pháo hoa nào được đốt?
Niềm vui nho nhỏ và ký ức Tết xưa đã trở lại.
Rất nhiều băn khoăn thắc mắc được đặt ra xung quanh nghị định này.
Và ngày hôm nay, những thắc mắc này sẽ được giải đáp bởi luật sư Đặng Văn Cường.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp, Đoàn luật sư thành phố Hà Nội, vị khách mời của chương trình tối nay.
Và sau đây, mời quý vị khán giả cùng đến với biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh ạ.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Và lời đầu tiên cũng xin được chân thành cảm ơn luật sư đã nhận lời đến tham dự chương trình ngày hôm nay ạ.
Vâng, trước khi bắt đầu cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Nghị định 137 có hiệu lực từ ngày 11 tháng 1 năm 2021.
Tại điều 17, nghị định cho phép cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân.
Chỉ cần có năng lực hành vi dân sự đầy đủ sẽ được sử dụng pháo hoa dịp lễ Tết.
Tuy nhiên, tổ chức cá nhân khi sử dụng chỉ được mua pháo hoa.
Tại các tổ chức doanh nghiệp được phép sản xuất kinh doanh pháo hoa.
Nghị định với nhiều điểm mới đã tạo ra sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Có rất nhiều người ủng hộ vì cho rằng đây là nhu cầu thực tế của người dân.
Nhưng cũng có ý kiến lo ngại về nguy cơ cháy nổ, ô nhiễm, an ninh trật tự.
Đáng chú ý có không ít người đang hiểu lầm thành sẽ được đốt tất cả các loại pháo hoa.
Mùi thuốc pháo đã quay trở lại trong dịp Tết.
Cùng với đó, nhiều người còn băn khoăn muốn đốt pháo hoa trong dịp kỷ niệm riêng.
Có phải đăng ký với chính quyền?
Thưa luật sư, ông đánh giá như thế nào về Nghị định 137?
Có thể nói rằng là thông tin về việc Nghị định 134.
Thì được sự đón nhận hưởng ứng của rất nhiều người.
Và nhiều người đang suy nghĩ rằng là từ Tết Nguyên đán tới đây.

Được tự do sử dụng pháo.
Và những cái quy định này thì cần phải, tôi nghĩ là cần phải có cái hiểu cho nó đúng đắn.
Thứ hai nữa là cái việc sử dụng pháo như thế nào.
Thì phải phù hợp với các cái quy định của pháp luật.
Và cụ thể là các cái quy định của Nghị định số 137.
Vừa rồi thì luật sư cũng có nói là người dân cần phải hiểu cho đúng.
Vậy thì thế nào là hiểu cho đúng đấy ạ?
Vâng, hiểu cho đúng ở đây là cái khái niệm thế nào là pháo hoa.
Thế nào là pháo nổ?
Nghị định 137 này thì pháp luật quy định rất rõ ràng là hai loại pháo.
Một là pháo nổ, hai là pháo hoa.
Thì pháo nổ là pháo phát ra tiếng nổ.
Là cái loại sản phẩm mà được sản xuất thủ công hoặc là công nghiệp.
Mà khi tác động xung kích bằng cơ, bằng hóa, bằng nhiệt hoặc bằng điện.
Thì sẽ phát ra tiếng nổ, tạo ra hiệu ứng âm thanh và ánh sáng.
Theo cái nghị định này thì pháo hoa nổ được xếp vào nhóm pháo nổ.
Và vẫn bị cấm như các văn bản trước đây.
Với cái loại pháo hoa mà không phát ra tiếng nổ.
Thì điều 17 của nghị định này cho phép cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Từ 18 tuổi trở lên và có năng lực hành vi dân sự đầy đủ.
Thì được phép sử dụng pháo hoa.
Thế còn đối với pháo hoa nổ thì không được phép sử dụng.
Theo nghị định này thì những cái loại pháo mà không phát ra tiếng nổ.
Thì mới được phép sử dụng.
Còn cái loại pháo mà phát ra tiếng nổ thì không được phép sử dụng.
Quy định cũng đã phân loại rất là rõ ràng.
Thế còn câu chuyện kiểm soát thì sao?
Chắc chắn là chúng ta vẫn cần phải có cái sự kiểm soát chặt chẽ ở đây.
Nghị định này thì quy định là việc sản xuất pháo hoa.
Cũng như mua bán pháo hoa là phải các cái đơn vị kinh doanh.
Được phép của cơ quan có thẩm quyền.
Thì mới được phép bắn cái loại pháo đó.
Thế còn tất cả đơn vị còn lại mà bán các loại pháo hoa.
Kể cả pháo hoa không nổ thì cũng phải được phép của cơ quan.
Còn nếu bán không có giấy phép, không được phép.
Thì đấy là mua bán trái phép và sẽ bị thu hồi và bị xử phạt, xử lý.
Thế còn thứ hai nữa là các cái loại pháo hoa nổ.
Thì được xếp vào nhóm pháo nổ rồi.
Cho nên là vẫn cấm như các văn bản trước đây.
Và với hành vi mà vận chuyển trái phép pháo hoa nổ qua biên giới.
Gọi là pháo nổ đó thì pháp luật quy định đó là vận chuyển hàng cấm.
Nếu mà người chưa thành niên mà sử dụng pháo hoa.
Thì là nguy hiểm và sẽ bị cấm, mặc dù pháo không nổ.
Nghị định này cũng quy định là cấm việc sử dụng pháo.
Để gây ra gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Cũng như là gây xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe người khác.
Xin cảm ơn những chia sẻ của luật sư trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, việc nghị định mới cho phép được đốt pháo.
Đang nhận được sự quan tâm của người dân.
Người dân thì cần phải tìm hiểu rõ thông tin về nghị định.
Để có thể hiểu rõ về quy định và cũng như là chấp hành đúng, đảm bảo an toàn.
Đến đây thì phần trao đổi của tôi với vị khách mời ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.